Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs Magazine program on Nhân Dân TV.
Việt Nam và Venezuela đã thiết lập một mối quan hệ phát triển bền vững bởi hai nước có những điểm tương đồng trong cuộc đấu tranh bảo vệ tự do cũng như tìm kiếm con đường tốt nhất cho sự phồn thịnh của nhân dân.
Chắc chắn mối quan hệ chiến lược giữa hai dân tộc sẽ ngày càng bền chặt hơn.
Đó là những chia sẻ của đại sứ đặc mệnh toàn quyền Venezuela tại Việt Nam, ông Jorge Rondon Uzcategui, khi được hỏi về mối quan hệ giữa hai quốc gia.
Vietnam and Venezuela have established a sustainable development relationship as they share similarities in their past struggle for freedom, as well as in seeking the best path for prosperity of their people. Certainly, the strategic relationship between the two nations will be stronger. These words were shared by Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of Venezuela to Vietnam,

Đại sứ Jorge Rondon Uzcategui, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Venezuela tại Việt Nam trong tiểu mục Chuyện Việt Nam.
năm hai nghìn bảy đến nay ông trở thành đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước cộng hòa bolivar venezuela tại việt nam
họ muốn cùng nhau tìm ra sự thoải mái này
Great potential. How do you think about?
Countries, both states, we have broken the concept of distance. To Venezuela and to Vietnam, there are
Distance. Even we are far, like Cuba, but we have felt Vietnam like very close to us. The
Of comprehension, the grade of solidarity is so high that we don't need to see every day, every day.
hôm nay có thể tôi hỏi anh một câu hỏi về bản thân của anh
có thể anh hỏi tôi một câu hỏi về cảm giác của anh về mùa hè ở việt nam mà anh thích
To understand better, we have to continue our reciprocal support in international.

So in your opinion, what's
trong một kỳ tập nhạc độc phong biến đại dục việt nam
Venezuela has to focus in two areas. First, agriculture. Why? Because Venezuela has a too much, enormous amount of land. The
tôi đã tham gia một kỳ tập nhạc độc phong biến đại dục của chúng
tôi nghĩ rằng đó là một phảnlab của linh hồn mãy
Profit, the advantage of each one. Thank you for your sharing. Today we also have participation of students.
Students from many university in Hanoi, and certainly they might have some questions.
vì đó chúng tôi rất tự tin
tôi rất tôn trọng về chuyện này và ở mỗi mùa hè tôi đi tôi thật sự cố gắng để tham gia và hiểu được người việt
ví dụ như vậy tôi nhớ một mùa hè tôi tham gia và có một người đàn ông tôi không nhớ chính xác tên của ông ấy
nhưng họ đã thay đổi tình trạng và đưa ra một tình trạng đơn giản nhưng rất tốt vì họ đã thay đổi đồn đồn rất đẹp

cho tôi mùa hè này là một trong những phản ứng đẹp nhất của sản phẩm của ông
thật sự chúc mừng và tôi mong rằng ông sẽ giữ được những mùa hè này
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay.
Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị khán giả cùng đến với tiểu mục Chuyện xa xứ.
Vietnam Stories section. Now we would like to invite you to move on to the Far From Home section. Nằm giữa vùng biên giới ba nước Đức, Thụy Sĩ và Pháp, có một nhà hàng mang tên Hà Nội Quán.
Nằm giữa phố chính, một ngôi nhà ba tầng bề thế mà vợ chồng anh chủ quán là người Việt Nam.
Sau nhiều thăng trầm đã sở hữu được cho riêng mình một cơ ngơi nơi đất.
Bên này và kiếm kế sinh nhai. Và từ bên Đông Đức thì tôi sang cái vùng này là gọi là vùng ba biên giới của Đức, Pháp và Thụy Sĩ. Quán này thì đã mười mấy năm rồi. Đấy, tất cả vì cuộc sống sinh nhai thì mỗi người phải tìm kiếm, tự tìm kiếm để có cho mình một cái cuộc sống lâu dài, còn hỗ trợ về quê hương đất nước.
Ngôi quán nhỏ không ồn ào nhưng hấp dẫn khách từ mọi quốc gia đến vùng biên giới này thưởng thức ẩm thực Việt.
Họ là những cặp đôi người Đức đến thưởng thức hương vị lạ trong món ăn Việt Nam ngày cuối tuần.
Ăn một ly kem, hay một nhóm nhỏ những người đàn ông đến chỉ để uống bia, ăn những miếng nem vàng rộm giòn tan.
Hay những người Trung Quốc đến đây tìm kiếm hương vị châu Á trong món ăn.
Còn chúng tôi, những du khách người Việt đặt chân lên vùng đất này có một cảm giác vô cùng thân thương.
Khi sau nhiều ngày lang thang ở châu Âu được ăn một bát phở Hà Nội, nói chuyện tiếng Việt cùng chủ quán.
Được nghe anh chia sẻ về cuộc sống nơi xứ người.
Để biết rằng ở nơi đây các anh vẫn luôn hướng về quê hương đất nước.
Nói chung cái cộng đồng của người Việt mình ở đây thì phần đa là đoàn kết.
Hướng về quê hương đất nước nhiều hơn.
Và mỗi năm thì vẫn có là tổ chức là quyên góp ủng hộ đồng bào lũ lụt.
Rồi đồng bào chất độc màu da cam.
Năm nào cũng có cái chương trình như thế.
Chia tay vùng đất yên ả, nơi ngã ba biên giới.
Chúng tôi vẫn nhớ mãi hình ảnh.
Các anh, những người con xa xứ, luôn đau đáu một lòng hướng tới bà con nơi quê nhà.
Đầy tình nghĩa yêu thương.
Quý vị khán giả vừa theo dõi câu chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc.
Trong tiểu mục Chuyện xa xứ.
Và ngay sau đây sẽ là tiểu mục Nhắn gửi quê nhà.
Với những lời nhắn gửi của những người con ở xa Tổ quốc.
Gửi về cho người thân.
Và gia đình.
Story of an expatriate living far away from home in the Far From Home section, following.
Will be the postcard and mail section with messages sent from overseas Vietnamese to their families at home. Tuy rằng ở xa, sống ở xứ người nhưng mà lúc nào cũng có những cái ý nghĩ hướng về quê hương.
Rất muốn về thăm quê hương và bạn bè ở Việt Nam.
Vâng, thì qua chương trình thì thực tế tôi cũng muốn.
Đến quê hương đất nước.
Coi như là đồng bào ta bên này thì vẫn rất là.
Là hướng về.
Tổ quốc nhiều hơn.
Bất cứ một cái vấn đề gì xảy ra.
Đều có một cái tấm lòng chung.
Là đất nước Việt Nam.
Là một, dân tộc Việt Nam là một.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này.
Của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây.
chúng tôi rất mong nhận được sự giới thiệu của quý vị và các bạn
và những góp ý và trao đổi của quý vị khán giả
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook.
Truyền hình Nhân dân.
Through our Facebook page at Truyền hình Nhân dân.
Hoặc địa chỉ email.
Tạp chí gna.gmail.com.
Xin kính chào và xin hẹn gặp lại quý vị.
Trong các chương trình tiếp theo.